Chiều ngày 15 tháng 6, tại hội trường Nhà Tương tế ở thủ đô Paris của Pháp đã diễn ra lễ kỷ niệm 100 năm phong trào Việt Kiều và Hội người Việt Nam tại Pháp.
Chính tại đây, vào ngày 15 tháng 7 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có cuộc gặp với 2.000 kiều bào tại Pháp trong thời gian thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Kỷ niệm 100 năm phong trào Việt Kiều và Hội người Việt Nam tại Pháp là dịp để ghi ơn công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
người đã đặt viên đá đầu tiên cho việc hình thành các tổ chức cộng đồng Việt Nam ở Pháp, tiền thân của Hội người Việt Nam tại Pháp.
Và cũng chính người đã nêu lên tinh thần và phương hướng cho phong trào yêu nước tại Pháp, tiếp nối bề dày truyền thống lịch sử.
Bước vào giai đoạn mới, cùng với đất nước thực hiện đường lối đổi mới, chủ động hội nhập quốc tế, xây dựng Việt Nam phát triển.
Hội người Việt Nam tại Pháp tiếp tục phát huy vai trò là hội đoàn có uy tín, ảnh hưởng, tập hợp được đông đảo thế hệ kiều bào tại Pháp.
hướng về quê hương, đồng thời đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng, vun đắp và thúc đẩy quan hệ hữu nghị hiện nay giữa hai nước Việt Pháp. Con đường của hội đi qua 100 năm vừa rồi, cái điều gắn kết lớn nhất.

Khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức triển lãm những hình ảnh lịch sử về phong trào Việt Kiều và về Chủ tịch Hồ Chí Minh với kiều bào tại Pháp.